Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào các báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và báo cáo của Chính phủ về các công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, thi hành án, phòng chống tham nhũng năm 2000.
Tại phiên họp, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết, sắp tới sẽ điều tra về tội nhận và đưa hối lộ, đồng thời khởi tố bổ sung thêm 7 đối tượng liên quan đến gian lận thi cử tại Sơn La.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đại biểu đánh giá, thời gian qua Thanh tra Chính phủ, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phối hợp xử lý nhiều vụ án tham nhũng không có vùng cấm, không có ngoại lệ, nhiều vụ án lớn được điều tra nhanh, chính xác.
Về phòng chống tham nhũng, các đại biểu bày tỏ băn khoăn về việc thu hồi tài sản tham nhũng, kinh tế vẫn rất thấp. Trường hợp trả lại tài sản tham nhũng như Phan Xảo Nam, Nguyễn Văn Dương còn ít.
Vừa rồi thì cử tri nhân dân cũng rất quan tâm đến cái vụ án AVG. Đấy, hàng triệu đô la nhưng mà nộp lại có 500 triệu, phục hồi thì không hiểu là đến bao giờ mới thu hồi được cả mấy triệu đô la này.
Bên cạnh đó, các tỷ lệ về xâm hại tình dục trẻ em, tỷ lệ xử lý tội phạm môi trường đang có nhiều diễn biến phức tạp khi kinh tế xã hội phát triển còn quá thấp, cần được các cơ quan tư pháp nghiên cứu xem xét.
Vấn đề xâm hại trẻ em.
Tăng 46%, giao cấu tăng 26%. Đây là số liệu không bình thường. Vấn đề về môi trường là xử lý hình sự chỉ có 1,4%. Thì đây là cái mà chúng ta phải suy nghĩ.
Hiện nay đang có những sự việc, thí dụ như là những cái sự việc về cháy một cái nhà máy mà có thủy ngân đang hiện nay, thì rõ ràng ở cái chỗ này không phải chúng ta không đánh giá được mà chúng ta phản ứng rất chậm.
Cũng theo các đại biểu tham gia phiên thảo luận, một vấn đề tội phạm đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Đó là tội phạm có yếu tố nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam, nếu không tìm hiểu rõ nguyên nhân thì khó có thể xử lý hiệu quả.
Dư luận thì rất là quan tâm đến cái hiện tượng có những cái địa bàn mà để hàng trăm người nước ngoài hoạt động một thời gian rất dài nhưng mà chúng ta không kiểm soát được như thế.
Không hiểu những cái chuyện này mà còn ở các địa bàn khác đã còn còn hay không và đã phát hiện được hết chưa?
Thì câu chuyện này thì.
Cũng cần phải làm rõ hơn.
Tình hình người nước ngoài lợi dụng địa bàn Việt Nam để phạm tội có chiều hướng gia tăng.
Tôi thấy đây là một cái nhận định mà cũng mới và trong năm vừa qua thì thấy rõ.
Mà nhất là tội phạm có tổ chức, tôi thấy là cũng cần phải được đánh giá, tìm ra nguyên nhân và có cái giải pháp.
Liên quan đến việc gian lận thi cử tại Sơn La, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí cho biết.
Sắp tới sẽ điều tra tội nhận và đưa hối lộ, đồng thời khởi tố bổ sung.